Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức hội nghị trước mùa thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai 22 tháng 5 năm một nghìn.
Tháng 5 năm 2019 và hưởng ứng tuần lễ quốc gia phòng chống thiên tai năm hai nghìn mười chín.
Với chủ đề giảm nhẹ rủi ro thiên tai bắt đầu từ cộng đồng.
Hội nghị trước mùa thiên tai là diễn đàn thường niên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Là dịp để chia sẻ các kế hoạch phòng ngừa và ứng phó với thảm họa.
Tăng cường điều phối hợp tác giữa Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các đối tác trong và ngoài phong trào.
Diễn đàn cũng là dịp củng cố mối quan hệ đối tác với các đối tác, các tổ chức Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức phi chính phủ, các tổ chức quốc tế.
Những điểm mới và điểm nhấn cho công tác phòng ngừa và ứng phó thảm họa trong mùa thiên tai năm nay.
Là việc áp dụng công nghệ thông tin, đầu tư tài chính dựa vào dự báo trong ứng phó thảm họa.
Sự tham gia tích cực của khối doanh nghiệp tư nhân, các hoạt động truyền thông nhằm thu hút và vận động nguồn lực.
Đặc biệt cái nét mới của hội nghị trước mùa thiên tai năm nay là Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chia sẻ cái việc mà áp dụng công nghệ thông tin trong cái việc là phòng ngừa ứng phó thảm họa.
Rồi là phổ biến những cái phương thức triển khai mới trong cứu trợ của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Như là hỗ trợ tài chính dựa trên dự báo mà chúng tôi viết tắt là FBF.
Hay là dùng cái phần mềm quản lý bản đồ đa thiên tai.
Và đặc biệt là thông qua hội nghị năm nay thì chúng tôi muốn kêu gọi các tổ chức.
Các doanh nghiệp, các cá nhân, các tổ chức quốc tế cả trong và ngoài nước.
Đồng hành với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong các hoạt động ứng phó và cứu trợ với thiên tai khi xảy ra.
Dự hội nghị, các đại biểu cũng cho biết các hoạt động ứng phó thiên tai.
Kêu gọi và vận động nguồn lực của các tổ chức doanh nghiệp tham gia công tác ứng phó với thiên tai thảm họa.
Cần triển khai một cách có hiệu quả nhất tới cộng đồng, giảm thiểu thiệt hại khi ứng phó.
Và dần từng bước cụ thể hóa mục tiêu chiến lược trong việc xây dựng cộng đồng an toàn.
Chúng tôi vẫn xác định năm 2019 cũng sẽ là những năm mà có những thiên tai chắc chắn là không thể tránh khỏi.
Những thiên tai cực đoan, việc mà chuẩn bị các phương án cũng như là tập huấn rồi thả hội thảo để triển khai.
Đấy là một cái công việc thường niên bắt buộc và có cái tác dụng.
Vô cùng to lớn. Năm 2018, tổng giá trị công tác.
Ứng phó cứu trợ thiên tai trong toàn hệ thống Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đạt gần 250 tỷ đồng.
Trợ giúp hơn 960.000 lượt người khắc phục hậu quả thiên tai.
Để chuẩn bị công tác ứng phó thiên tai năm 2019, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và các cấp ban ngành.
Đã chuẩn bị các công tác cần thiết, đồng thời nghiên cứu áp dụng mô hình ứng phó sớm dựa trên dự báo.
Ứng dụng công nghệ thông tin, triển khai đồng bộ các hoạt động truyền thông từ trung ương tới địa phương.
Và sẵn sàng ứng phó với tinh thần chủ động cao nhất khi thiên tai xảy ra với chủ đề.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai bắt đầu từ cộng đồng.